Phục vụ cho việc biên tập dự thảo văn kiện đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Hôm nay, tọa đàm khoa học Mục tiêu phát triển đất nước đến năm 2025 và năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 đã được tổ chức.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Thường trực Tiểu ban Văn kiện chủ trì tọa đàm.
Thời gian qua, tổ biên tập tiểu ban văn kiện và tổ biên tập tiểu ban kinh tế xã hội.
Đã nỗ lực để dự thảo các văn kiện rất quan trọng trình đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đại hội 13 chưa đặt ra vấn đề sửa đổi cương lĩnh, song những tổng kết về mặt lý luận và thực tiễn.
Những đánh giá kết quả thực hiện là yếu tố quan trọng để triển khai cương lĩnh tốt hơn.
Hiệu quả hơn và phù hợp với thực tiễn đang thay đổi rất nhanh chóng.
Việc xác định các mục tiêu phát triển đất nước trong 5 năm, 10 năm tới, tầm nhìn đến năm 2050.
Phù hợp, bảo đảm tính thực tiễn và khả thi là rất quan trọng.
Bởi đây là cơ sở để xác định chính xác những định hướng, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng phát triển đất nước.
Bảo vệ Tổ quốc, tạo sự thống nhất về nhận thức, hành động của toàn Đảng, toàn dân.